Tế. Với nhu cầu mua 2.700 que test COVID-19 giá rẻ, một bị hại trú tại phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê đã không đắn đo suy tính mà chuyển luôn số tiền gần 150 triệu đồng cho một đối tượng lừa đảo. Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa bắt giữ Đặng Đức Trọng, trú thành phố Hà Nội về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua việc mua bán test xét nghiệm COVID-19 trên mạng xã hội. Cụ thể, từ đầu tháng 2, thông qua một tài khoản Facebook ảo có tên Chuyên hàng Trung Quốc, một nữ bị hại trú phường Thanh Khê Tây đã liên lạc và chuyển tiền để mua được que test xét nghiệm COVID-19 giá rẻ. Khi chuyển tiền thành công, đối tượng cắt đứt mọi liên lạc với bị hại. Đó là Qua xác lập chuyên án, Công an quận Thanh Khê gặp nhiều khó khăn để xác định danh tính của thủ phạm vì mọi hoạt động giao dịch đều diễn ra trên mạng Internet. Miền em thì em chuyển giao
Đến ngày 12 tháng 3, các trinh sát xác định và triệu tập Đặng Đức Trọng để làm việc.
Qua đấu tranh, Trọng thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Do nợ nần và thiếu tiền tiêu xài, Trọng đã lập tài khoản Facebook ảo, đăng thông tin giả mạo về việc bán que test COVID-19 giá rẻ, nhưng thực chất là không có, mà chỉ để chiếm đoạt tài sản.
Cũng với thủ đoạn trên, Trọng đã lừa một thanh niên tại Hà Nội với số tiền hơn 100 triệu đồng.
Thưa quý vị, sau thời gian kit test COVID-19 cháy hàng, tăng giá cao, hiện tại mặt hàng này đã hạ nhiệt.
Tại các hiệu thuốc hay trên chợ mạng, nhiều tiểu thương đã đăng bán xả hàng với giá rẻ hơn trước đó rất nhiều.
Việc này tạo thuận lợi rất lớn đối với nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Khi số ca mắc covid mười chín.
Vẫn còn chưa có xu hướng giảm.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Tại chợ thuốc Hapulico, dù mặt hàng kit test COVID-19 luôn giữ ở mức bình ổn giá.
Nhưng trong 1-2 tuần trước, giá không tránh khỏi bị đẩy lên.
Theo đánh giá của một số chủ quầy thuốc tại đây, giá một que kit test hiện tại giao động trong khoảng.
Từ 40.000 đến 55.000 đồng một que, giảm 10 đến 30.000 đồng một que so với thời điểm trước.
Ở trong trung tâm thuốc thì bọn tôi buôn bán giá lúc nào cũng bình ổn.
Khi mà bên ngoài thị trường giá cao quá thì bọn tôi sẽ ngừng nhập hàng.
Bởi vì cao quá thế thì cũng không thể đáp ứng được ấy.
Còn giá bây giờ ở đây thì kit test chỉ có 43.000 với cả 52.000 một test thôi.
Còn những cái kit test mà không có nhãn mác, không rõ tên tuổi của nhà cung cấp thì không nên mua.
Đợt trước khoảng 2 tuần thì chị thấy giá kit test lên rất là cao.
Nhưng mà hiện tại khi mà chị vào chỗ trung tâm mua hàng thì chị thấy giá kit test đã.
Bình ổn, thấp hơn so với trước rất là nhiều.
Các trang mạng xã hội trong một vài ngày trở lại đây, kit test COVID-19 cũng được giao bán.
Ở mức giá thấp hơn rất nhiều so với một tuần trước.
Với đa dạng chủng loại và nguồn gốc xuất xứ, nhiều người bán ôm lượng kit test lớn.
Phải đối mặt với tình trạng lỗ vốn bởi giá biến động theo từng ngày.
Họ cho rằng việc đổ xô đi nhập kit test về bán khiến nguồn cung dồi dào hơn.
Bên cạnh đó, lực lượng quản lý thị trường yêu cầu các nhà thuốc niêm yết giá bán kit test công khai.
Nên đã loại bỏ được tình trạng găm hàng, thổi giá.
Việc giá kit test biến động từng ngày một phần do nhu cầu của người dân.
Để là nhà tiêu dùng thông thái, người dân nên lựa chọn những loại kit test covid mười chín chất lượng.
Có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, tránh tiền mất tật mang.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng cần có những biện pháp quyết liệt.
Ngăn chặn tình trạng găm hàng, tích chữ kit test để không ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân.
Thưa quý vị, dù giá thành mặt hàng kit test COVID-19 hiện nay có xu hướng giảm hơn so với thời gian trước.
Thế nhưng việc test covid mười chín nhiều cũng sẽ gây tốn kém cho người dân.
Vậy sử dụng kit test như thế nào để tiết kiệm hiệu quả trong mùa dịch?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
10 ngày phát hiện mắc COVID-19, bà Hoàng Tú Quyên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Đã tốn một khoản tiền lớn cho việc sử dụng kit test COVID-19.
Vì lo lắng nên ngày nào bà cũng test để xem kết quả có thay đổi gì không.
Tổng cộng, bà dùng hết 14 que test trong những ngày mắc COVID-19.
Ngày nào tôi cũng phải test hai lần, sáng và chiều, để xem có cái thay đổi gì không.
Việc test hàng ngày như vậy thì cũng tốn mất một cái khoản tiền cũng khá lớn đấy ạ.
Mất hơn 1 triệu.
Và đồng thời là tôi cũng mua tích trữ một ít test để test hàng ngày.
Những hộp kit test được tích trữ trong nhà cũng chỉ giúp giải tỏa tâm lý trong mùa dịch.
Bởi sự lo lắng và hiệu ứng đám đông của người dân chính là lý do khiến cho kit test khan hiếm và đẩy giá lên cao.
Theo các chuyên gia, người dân cần hiểu đúng về thời điểm sử dụng kit test nhanh.
Và đặc thù kết quả ở từng giai đoạn bệnh.
Kháng nguyên nhanh chỉ có chính xác cao.
Khi mà có những triệu chứng.
Ví như là bạn sốt, khi mà cái nồng độ virus ở họng này.
Nó thải ra cao nhất theo khoảng ngày thứ ba đến ngày thứ bảy.
Hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế cho biết nếu tiêm đủ vaccine covid mười chín.
Không phải nhập viện thì sau 10 ngày, 14 ngày nếu chưa tiêm đủ vaccine.
Bất kể còn vạch mờ hay không, F cũng không cần phải cách ly nữa.
Như vậy, mỗi F0 chỉ cần sử dụng 2 đến 3 que test nhanh.
Ngoài ra, để tiết kiệm, các gia đình có thể sử dụng phương thức test nhanh.
Mẫu gộp tại các hiệu thuốc bán thêm que test bên ngoài.
Tuy nhiên, việc này gây nên bất cập nếu test gộp dương.
Thì phải xét nghiệm tiếp để sàng lọc.
Nhiều người cũng phát sinh cái tâm lý là muốn test và xác định xem mình có mắc Covid hay không.
Chúng tôi đã hướng dẫn bà con là những gia đình không có triệu chứng, không liên quan đến F0.
Hoặc là những người nghi ngờ mình có liên quan mà không thực sự gần gũi với F0.
F1 thì có thể làm thực hiện mẫu test gộp cho toàn thể gia đình.
Để tiết kiệm.
Nhất qua thông báo như vậy thì nhân dân cũng giảm đáng kể số lượng test.
Không phủ nhận công dụng của kit test nhanh COVID-19 trong việc phát hiện sớm và chuẩn đoán bệnh.
Nhưng việc sử dụng đúng thời điểm, đúng đối tượng, đúng triệu chứng mới có thể phát huy được công dụng này.
Dù tâm lý lo lắng nhưng người dân nên tuân thủ hướng dẫn của bác sĩ để không lãng phí kit test covid mười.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
Nghị định số 63/2019 NDCP của Chính phủ quy định phạt tiền từ 1 triệu đồng đến 2 triệu đồng.
Đối với hành vi sử dụng phương tiện thông tin liên lạc, điện, nước, xăng dầu, sách báo, văn phòng phẩm.
Tổ chức hội nghị, hội thảo, chi phí tiếp khách, đi công tác trong và ngoài nước.
Bằng kinh phí ngân sách nhà nước vượt tiêu chuẩn, định mức do cơ quan có thẩm quyền ban hành.
Nhằm lấy ý kiến rộng rãi của các cơ quan tổ chức có liên quan về.
Dự thảo luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng sửa đổi.
Thời gian qua, Bộ Công Thương đã đăng tải dự thảo và có một số nội dung sửa đổi, bổ sung.
So với luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng hiện hành ban hành năm hai nghìn.
Trong đó liên quan đến quy định về kiểm soát hợp đồng theo mẫu, điều kiện giao dịch chung.
Có một số sửa đổi quan trọng.
Bộ Giao thông Vận tải ngày 13 tháng 3 đã bàn giao hồ sơ thiết kế cắm cọc.
Giải phóng mặt bằng đợt 1, dự án xây dựng công trình đường bộ cao tốc Bắc Nam.
Phía Đông giai đoạn 2021-2025 cho ba tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, gồm 5 thành phần.
Bãi Vọt Hàm Nghi, Hàm Nghi Vũng Áng, Vũng Áng Bùng, Bùng Vạn Ninh và Vạn Ninh Cam Lộ.
Vườn Quốc gia Xuân Sơn đang thực hiện điều tra, đánh giá thực trạng, đề xuất các biện pháp bảo tồn.
Khai thác và phát triển bền vững chè san tuyết nhằm mục đích quản lý.
Bảo tồn số chè san tuyết đặc trưng hiện có, duy trì tính đa dạng sinh học.
Thử nghiệm biện pháp kỹ thuật trong chăm sóc, khai thác, chế biến chè san tuyết.
Theo đánh giá bước đầu, bảo tồn, phát triển bền vững giống chè san tuyết đã từng bước khai thác.
Phát huy giá trị, hiệu quả kinh tế của giống chè quý, đặc sản, góp phần xây dựng, khẳng định thương hiệu chè Phú Thọ.
Thưa quý vị, trong điều kiện kinh tế thị trường và hội nhập kinh tế quốc tế.
Lao động di cư là một xu thế tất yếu.
Lực lượng lao động di cư dù đã có những đóng góp không nhỏ đối với nền kinh tế xã hội.
Nhưng đây vẫn là nhóm đối tượng dễ bị tổn thương nhất và khó tiếp cận với các chính sách về an sinh xã hội.
Và cần được sự quan tâm, hỗ trợ từ các cấp ngành liên quan.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Anh Trịnh Quang Tuyên từ quê lên Hà Nội bán hàng ngót nghét cũng được chục năm.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, cuộc sống của anh và gia đình ngày càng khó khăn hơn.
Khi nguồn thu nhập không được ổn định trong 3 năm qua. Nói thật nói là anh ra Hà Nội thì được 10 năm rồi, cuộc sống bươn chải đi lao động, nói chung là tự do thôi, thoải mái, công việc thì nó vất vả thật, nhưng mà cái đợt dịch này nó càng khó khăn hơn với người dân chúng tôi. Mà 3 năm nay tôi chưa được 1.000 nào thì hỗ trợ.
Còn đối với chị Phạm Thị Lan, hiện đang làm nhân viên tại một quán phở ở Hà Nội.
Của ăn của để hay về hưu vẫn là một điều gì đó khá xa vời.
Đặc biệt, khi tình hình diễn biến phức tạp, thu nhập của chị Lan rất ít ỏi.
Cũng chỉ đủ để trả tiền thuê nhà và sinh hoạt tối thiểu.
Vì cái Covid này nó không có, về quê không về được.
Về quê nó bắt cách ly 14 ngày, hết cả cái Tết, cũng chả có Tết mà xuống nữa.
Thế thành ra là phải ở đây, mà ở đây là ăn hết 2 triệu một tháng.
Triệu rưỡi tiền nhà còn có 500 để mà sống thôi. Đấy.
Thế thành ra rất là khó khăn mà nhà nước bảo là hỗ trợ mỗi người 1,5 triệu.
Ở cái tổ dân phố ở đây nó bảo không có tên nó không chia cho tiền.
Đấy, thế là chúng tôi không là người Lào đến đây, không có tiền.
Theo Tổng cục Thống kê, lao động di cư hiện nay tại Việt Nam chiếm 8,4% tổng số lao động trong cả nước.
Trong đó 3,1% di cư trong huyện.
1,5 di cư giữa các huyện trong tỉnh. 3,8.
Di cư giữa các tỉnh.
Trong những tháng đầu năm 2022, hơn 70% lao động thu nhập dưới 5 triệu đồng một tháng.
Và bị sụt giảm do trong đợt dịch Covid-19.
Làn sóng dịch bệnh đã tạo ra những ngắt quãng, thay đổi trong nhịp sống mưu sinh của người lao động.
Cuộc sống của những người lao động di cư vốn đã bấp bênh, dịch bệnh lại càng làm gia tăng những thách thức, khó khăn.
Vâng, sự tác động của dịch Covid.
Covid 19 đã ảnh hưởng đến đời sống của người lao động.
Bên cạnh sự thích ứng với dịch bệnh, người lao động cũng cần được hỗ trợ bằng những biện pháp chính sách hỗ trợ cụ thể.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ, chuyên gia kinh tế Đinh Trọng Thịnh để bàn sâu về vấn đề này.
Đầu tiên thì xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh, chuyên gia kinh tế đã nhận lời tham dự buổi phỏng vấn của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa ông, theo thống kê thì 70% lao động di cư có thu nhập thấp dưới 5 triệu.
Thì do đại dịch Covid-19 đã ảnh hưởng rất nhiều đến đời sống của họ, đặc biệt là thu nhập.
Thì theo ông đánh giá như thế nào về những cái tác động này?
Trong cái thời gian vừa qua ấy, do cái đại dịch Covid-19 nó bùng phát, cho nên thực tế những cái người lao động và đặc biệt là những cái người lao động di cư gặp rất nhiều khó khăn.
Vì họ vừa không có nhà ở, vừa không có.
Những cái cơ sở vật chất tối thiểu để đáp ứng cái nhu cầu của mình nhưng lại bị giãn cách xã hội, không có công ăn việc làm.
Và vì thế cho nên rất nhiều người thậm chí không có thu nhập.
Cái việc mà hỗ trợ họ phụ thuộc rất nhiều vào cái vị trí vai trò của cái chính quyền địa phương.
Người lao động của Việt Nam chúng ta thì cũng đã thích ứng rất là linh hoạt với tình hình đại dịch.
Có nhiều cái diễn biến phức tạp và thay đổi khó lường.
Vậy cá nhân ông đánh giá như thế nào về những cái sự thay đổi cũng như là thích ứng linh hoạt của lao động di cư của chúng ta hiện nay?
Trước hết chúng ta thấy rằng là ở cái việc mà thích ứng của cái lực lượng lao động này nó cũng rất đa dạng.
Nhưng có một cái điều nó rất nổi bật, đó là họ lại quay trở về quê hương bản quán và lại tiếp tục làm nông hoặc là tìm kiếm những cái công việc khác.
Và chúng ta thấy rằng là nó đã có cả một cái trào lưu rời các đô thị lớn trong cái khi mà chúng ta thực hiện giãn cách xã hội.
Tất nhiên cái sự hỗ trợ của địa phương cũng như là của các cái tổ chức xã hội nó cũng có.
Nhưng mà rõ ràng là chúng ta cần phải có một cái chính sách nó bài bản hơn, giúp cho họ có được cái công ăn việc làm ổn định và cái thu nhập nó được nâng cao lên.
Và bản thân chúng ta thì cần phải có những cái.
Chính sách trung hạn, dài hạn như thế nào để hỗ trợ nhóm lao động này?
Để mà giải quyết dứt điểm cái bài toán này, rõ ràng là chúng ta phải tính toán đến cái việc đào tạo và phân bổ lại cái lực lượng lao động.
Chúng ta phải tổ chức cung cấp vốn một cách phù hợp với cái giá rẻ cho cái lực lượng lao động.
Để hình thành nên các cái tổ sản xuất, các cái hợp tác xã.

Chúng ta có thể giải quyết được không chỉ là công ăn việc làm mà còn giải quyết được các cái yêu cầu về phát triển kinh tế xã hội.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ đã nhận lời tham dự buổi phỏng vấn của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, trong những năm gần đây, hệ thống chính sách an sinh xã hội cũng đã có nhiều thay đổi tiến bộ, hướng đến đảm bảo an sinh xã hội cho nhóm lao động di cư.
Tuy nhiên, đảm bảo sự cân đối hài hòa giữa việc làm, tạo thu nhập và sự thụ hưởng phúc lợi xã hội.
Nhằm nâng cao chất lượng cuộc sống cho người lao động di cư lại rất cần sự phối hợp chặt chẽ giữa các cơ quan, ban ngành, tổ chức và thúc đẩy chính sách tốt hơn trong giai đoạn sắp tới.